Hầu hết các dịch vụ công được cung cấp trực tuyến mức độ 4. Đây là mục tiêu rất là cao. Thủ tướng yêu cầu hàng tháng Bộ Thông tin Truyền thông thống kê tỷ lệ cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 của từng bộ, từng tỉnh để triển khai.
Từ năm 2021, Chính phủ với sự tham mưu của các bộ, đặc biệt là Bộ Thông tin và Truyền thông, sẽ xếp hạng thứ tự chính phủ điện tử của 63 tỉnh thành trong cả nước để công bố công khai.
Sáng nay, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 26, nhiệm kỳ
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các đồng chí phó thủ tướng đã tới tham dự đại hội.
Đại hội là dịp để củng cố niềm tin, quyết tâm và sự đoàn kết thống nhất trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện thắng lợi nhiệm vụ của Đảng bộ.
Tiếp tục khẳng định vai trò là cơ quan tham mưu của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, là cơ quan được truyền và giữ lửa tinh thần cải cách, xây dựng chính phủ kiến tạo, hành động phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Đại hội Đảng bộ Văn phòng Chính phủ nhiệm kỳ 2020-2025 diễn ra trong bối cảnh đất nước bước vào giai đoạn phát triển mới và trong một giai đoạn lịch sử với những thời cơ thuận lợi to lớn và khó khăn thách thức đan xen.
Với chức năng tham mưu tổng hợp, Văn phòng Chính phủ xác định rõ sứ mệnh và trách nhiệm rất to lớn và nặng nề, góp phần cùng cả nước thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra, xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự Đại hội đại biểu lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020-2025 của Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội. Cùng dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Chủ tịch Quốc hội đã đánh giá cao.
Tại kỳ họp thứ 9 vừa qua, trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 rất phức tạp, Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội đã lãnh đạo, chỉ đạo việc nghiên cứu, tham mưu tổ chức kỳ họp thành hai đợt.
Kết hợp họp trực tuyến với họp tập trung, thích ứng với điều kiện, hoàn cảnh và yêu cầu của thực tiễn, đạt kết quả tốt, được các đại biểu Quốc hội, cử tri và nhân dân đánh giá cao.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ cơ quan Văn phòng Quốc hội cần xác định rõ mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, các giải pháp thực hiện trên tinh thần.
Tiếp tục đổi mới, năng động, sáng tạo trong lãnh đạo, chỉ đạo để đáp ứng yêu cầu nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả hoạt động của Quốc hội, của các cơ quan của Quốc hội.
Tại đại hội, các đại biểu đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội khóa 14 gồm 33 đồng chí, bầu đồng chí Trần Sĩ Thanh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội giữ chức Bí thư Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội.
Hôm nay, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà các cán bộ chiến sĩ.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng.
Những người trên tuyến đầu ngăn chặn xâm nhập cảnh trái phép, phòng chống dịch bệnh COVID-19 lây lan qua biên giới.
Đoàn công tác đã đến thăm, động viên, tặng quà Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng, chốt chống dịch COVID-19 ở xóm Cốc Pàng, thị trấn Trà Lĩnh.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh, chốt phòng dịch ở xóm Nhị Đú, xã Cải Viên, đồn biên phòng Lũng Nặng.
Tặng quà 40 gia đình chính sách học sinh có thành tích vượt khó, Bộ Y tế đã tặng vật tư y tế và nhu yếu phẩm trị giá 540 triệu đồng cho hai đồn biên phòng Trà Lĩnh và Lũng Nặm.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tặng quà cho các đơn vị chốt phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ ngày 24 tháng 7 đến ngày 26 tháng 8, tại Bệnh viện Dã chiến Hòa Vang đã có 135 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi bệnh và ra viện, 105 bệnh nhân còn lại đang tiếp tục được điều trị tích cực.
Cũng tính đến ngày 26 tháng 8, với sự nỗ lực truy vết khoanh vùng các ca bệnh của lực lượng chức năng, Đà Nẵng đã xác định được hơn 11.400 trường hợp F1, thực hiện xét nghiệm 200.370 người, trong đó có 386 người có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Chiều ngày 26 tháng 8, Bộ phận Thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại thành phố Đà Nẵng đã thông tin chi tiết về trường hợp bệnh nhân số 453 tử vong tối qua ngày 25 tháng 8.
Bệnh nhân 453 là nữ, 56 tuổi, địa chỉ ở phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Người này có tiền sử COVID-19, tăng huyết áp, suy thận mạn giai đoạn cuối phải chạy thận chu kỳ, tai biến mạch máu não.
Bệnh nhân đã được xét nghiệm 3 lần âm tính với SARS-CoV-2.
Vào ngày 19, 21 và 23 tháng 8. Tối ngày 25 tháng 8, bệnh nhân tử vong tại Trung tâm Y tế Hòa Vang do các biến chứng của bệnh nền nặng. Chẩn đoán khi tử vong: sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng, không phục hồi, viêm phổi, suy thận mạn tính giai đoạn cuối, suy tim, tai biến mạch máu não.
Thưa quý vị, là một trong những khu du lịch nổi tiếng không chỉ ở trong nước mà còn cả trên thế giới.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là tái phát dịch lần hai đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến khu du lịch Sapa. Là khách.
Sạn lớn có tiếng, tuy nhiên dịch bệnh COVID-19 lần 2 đã làm cho 2.500 phòng của khách sạn Mường Thanh Sapa không có khách thuê, doanh thu sụt giảm trầm trọng. Từ khi phát hiện được cái ca đầu tiên ở Đà Nẵng thì trong khoảng một tuần đầu là hầu như tất cả các công ty du lịch, khách lẻ cũng như khách đoàn mà đã đặt trước của chúng em thì hầu như đã hủy gần hết. Tính từ đầu năm đến nay, lượng khách du lịch đến với Sapa chỉ đạt 736.387 khách, bằng 33,5% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng doanh thu du lịch và dịch vụ đạt 2.301 tỷ đồng, chỉ bằng 37% so với cùng kỳ.

Thưa quý vị, trả lời câu hỏi của phóng viên về phản ứng của Việt Nam trước việc Trung Quốc tiến hành tập trận quân sự tại vùng biển phía Bắc Đông Bắc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Việc Trung Quốc liên tiếp tiến hành tập trận ở khu vực quần đảo Hoàng Sa đã vi phạm chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo này, đi ngược lại tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Gây phức tạp tình hình, không có lợi cho quá trình đàm phán hiện nay giữa Trung Quốc và ASEAN.
Về Bộ Quy tắc ứng xử giữa các bên ở Biển Đông COC và việc duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định và hợp tác ở Biển Đông. Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo Hoàng Sa, hủy bỏ và không tái diễn vi phạm tương tự.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ tại các tỉnh phía Nam.
Triệt phá thành công đường dây làm giả giấy tờ, con dấu, biển số xe quy mô lớn.
Chiều ngày 25 tháng 8, lực lượng chức năng bất ngờ đột kích vào 7 địa điểm tại tp hcm.
Và tỉnh Đồng Nai. Qua đó thu giữ hàng nghìn bằng lái xe, biển số xe, thẻ căn cước, bằng đại học, giấy đăng kiểm.
Thẻ nhà báo và sổ đỏ giả. Tại đây còn phát hiện nhiều dụng cụ máy móc dùng để in ấn, sản xuất, phôi dấu các loại.
Đường dây này đã tồn tại nhiều tháng qua, hoạt động với thủ đoạn tinh vi, liên tục thay đổi địa điểm để tránh bị phát hiện.
Lực lượng chức năng đã mất nhiều tháng để theo dõi và triệt phá, gần 20 đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ việc cháu bé 2 tuổi bị bắt cóc ở Bắc Ninh, chiều ngày 26 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã phê chuẩn.
Quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1988, quê quán tổ 5.
Phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi theo Điều 153 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Qua đấu tranh khai thác, Thu khai nhận bắt cóc cháu bé để nuôi nhằm thế thân cho đứa con đã chết của mình.
Công an Bắc Ninh đã cử các tổ công tác đến Lạng Sơn, Hà Giang, Tuyên Quang xác minh làm rõ lời khai của Thu.
Được biết, bản thân Thu là người có quan hệ phức tạp.
Cô ta có chị gái từng phạm tội mua bán trẻ em.
Mặc dù có chồng và con ở Cao Bằng, nhưng Thu vẫn quan hệ bất chính với anh Đặng Văn Bằng ở Yên Sơn, Tuyên Quang.
Khoảng hơn một năm nay, Thu về Bắc Ninh làm công nhân khu công nghiệp.
Có lẽ do trước đó cô ta vi phạm quy định bị đuổi việc nên đã dùng hồ sơ tên là Nguyễn Thị Hoa ở Tuyên Quang để xin việc.
Cũng liên quan tới vụ việc bé trai 2 tuổi bị bắt cóc tại Bắc Ninh đã gây hoang mang dư luận trong những ngày vừa qua.
Mặc dù cháu bé may mắn đã được tìm thấy và trở về an toàn bên gia đình, tuy nhiên có thể thấy thủ đoạn bắt cóc trẻ em rất tinh vi, đa dạng.
Tội phạm này có những đặc điểm phổ biến, đó là hành vi bắt cóc, chiếm đoạt trẻ em có thể xảy ra ở bất cứ đâu, với bất cứ gia đình nào và với trẻ em ở mọi lứa tuổi.
Trong mấy ngày qua, cộng đồng mạng xã hội chia sẻ thông tin về việc gia đình anh Nguyễn Văn Hưng có trình báo lên cơ quan công an về việc vào chiều.
mươi một tháng 8.
Anh đón con trai 2 tuổi là cháu Nguyễn Cao Gia Bảo, sinh năm 2018 đi học về, sau đó đưa con ra công viên Nguyễn Văn Cừ chơi và để lạc mất con.
Ngay trong đêm, Công an Bắc Ninh đã huy động lực lượng truy tìm, trích xuất hình ảnh từ camera giám sát để truy vết tung tích của cháu Nguyễn Cao Gia Bảo.
Tối cùng ngày, công an tìm được Gia Bảo khi cháu đang ở cùng Nguyễn Thị Thu ở nhà người yêu của Thu tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Tại cơ quan công an, Thu khai mục đích bắt cóc bé trai để mang về nuôi.
Vụ bắt cóc đã cho thấy sự sơ sẩy, chủ quan của không ít bậc phụ huynh và chỉ cần vài phút lơ là của người lớn.
Trẻ em sẽ phải đối diện với nhiều nguy cơ, gây nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng của trẻ.
Qua sự việc này là một hồi chuông được gióng lên, cảnh báo các bậc cha mẹ cần chú ý tới con em mình hơn, nhất là tại nơi công cộng.
Đồng thời, đây cũng là ví dụ thực tế về tình trạng bắt cóc trẻ em mà bấy lâu nay dư luận vẫn hay nhắc tới.
Vậy cần hiểu gì về loại tội phạm này và?
Biện pháp gì để phòng tránh các tình huống tương tự xảy ra?
Mời quý vị cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh và Trung tá Đào Trung Hiếu.
Chuyên gia tội phạm học, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Vâng, xin mời chị Thúy Quỳnh tiếp nối với chương trình.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2 và cũng xin được chân thành cảm ơn Trung tá Đào Trung Hiếu đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Vâng, thưa ông, có thể thấy là trên thực tế hiện nay thì tình trạng bắt cóc trẻ em ngày càng diễn biến phức tạp với những cái thủ đoạn rất là tinh vi.
Vậy thì ông nhận định như thế nào về tình trạng này ạ?
Thế thì cái loại tội phạm này khi xảy ra thì sẽ gây ra sự hoang mang, rúng động trong dư luận xã hội.
Bởi vì là nó sẽ xâm hại trực tiếp đến quyền bất khả xâm phạm về tính mạng, sức khỏe của trẻ em.
Và gây ra rất nhiều những cái hệ lụy, những cái vấn đề bất ổn về an ninh trật tự.
Cái thủ đoạn của tội phạm bắt cóc trẻ em ấy, thì đầu tiên là nó luôn khai thác tối đa những sơ hở của người lớn.
Người lớn ở đây có thể là cha mẹ, có thể là giáo viên.
Khai thác những cái sơ hở đó và khai thác cái sự non nớt của trẻ.
Các đối tượng nó sẽ nhằm vào cái chuyện hớ hênh của cha mẹ này, rồi thì của thầy cô giáo này.
Có thể giả danh ở các trường học, có thể giả danh là người nhà được bố mẹ nhờ đến đón.
Thậm chí trà trộn vào rủ rê các cháu, cho các cháu.
Những cái quà bánh nào đó.
Đặc biệt những đối tượng mà đã quen biết các cháu ở trên không gian mạng.
Các cháu tham gia vào các cái trò chơi điện tử.
Trong cái cộng đồng, các cái nhóm nó hò hẹn với nhau online.
Đến lúc offline cái dê các cháu ra cổng và đưa đi.
Thế còn riêng tình trạng bắt cóc này thì các đối tượng sẽ tập trung ở những nơi mà công cộng.
Đặc biệt ở khu chung cư cái vụ.
Vụ này là ở công viên.
Ở những cái nơi mà địa điểm có nhiều người qua lại, chỉ cần.
Sao nhãng thôi là trẻ em sẵn sàng có thể rơi vào tay những kẻ bất lương.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể chủ động phòng ngừa tội phạm bắt cóc chiếm đoạt trẻ em?
Đặc biệt là ở những địa điểm công cộng ạ.
Vâng, trước hết là tôi muốn dành cho các cái kỹ năng tại nơi công cộng.
Thế thì trẻ đặc biệt là dưới độ tuổi dưới 10 tuổi.
Khi tham gia các cái sinh hoạt tại các nơi công cộng.
Chẳng như những công viên này, khu vui chơi ở những khu chung cư.
Hoặc là tại các siêu thị, các trung tâm thương mại đi theo cùng người lớn.
Thì cái việc đầu tiên là người nhà, bố mẹ, người thân là phải luôn để mắt trông coi.
Đây là cái điều đầu tiên.
Và luôn để trẻ em, dặn dò trẻ em là không cách xa quá 1 mét.
Tức là luôn luôn trong phạm vi quan sát.
Và có thể là can thiệp.
Cái thứ hai nữa là nên giới thiệu cho trẻ ngay.
Ngay từ lúc nhỏ về cái nguy cơ có thể ra đối với các con.
Và tập huấn cho các con biết những cái kỹ năng xử lý các cái tình huống mà bị những đối tượng dụ dỗ.
Đấy là những kỹ năng hết sức cơ bản và bố mẹ nào cũng có thể dặn dò con mình. Thế và.
Nó là cái sự đan xen giữa cái kỹ năng của cha mẹ và kỹ năng của con cái.
Đặc biệt là ở các cộng đồng dân cư thì khi thấy những hiện tượng bất thường.
Những đứa trẻ bị lôi kéo.
Thì những người xung quanh phải có một ý thức cảnh giác.
Phải nghĩ ngay liệu đây có phải một vụ bắt cóc trẻ em không?
Khi thấy những đứa trẻ giãy giụa trong tay một người lạ thì cần phải có ý thức can thiệp ngay.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị, thực tế cho thấy là tình trạng bắt cóc trẻ em ngày càng diễn biến phức tạp.
Theo thống kê của cơ quan chức năng thì chỉ tính riêng trong năm 2000.
Cả nước đã có trên 200 vụ buôn người.
Trong đó nạn nhân chủ yếu là phụ nữ và trẻ em.
Do đó, vụ việc trên như là một tiếng chuông cảnh tỉnh tới các phụ huynh.
Hãy thường xuyên quan tâm và để mắt tới con em mình.
Đến đây thì phần trao đổi của tôi với vị khách mời ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.